Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc vẫn còn có khả năng xuất hiện những cơn mưa rào rải rác và có nơi có rông trong những ngày tới.
Tuy nhiên, cường độ mưa lớn có phần thuyên giảm tại khu vực phía Đông Bắc Bộ vào khoảng trưa chiều sẽ có nắng xuất hiện nhiều hơn.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực cũng tăng nhẹ, trong 3 ngày tới, giao động từ 20 đến 30 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ vẫn có thể xảy ra mưa vừa, có nơi có mưa to do hội tụ gió 5.000 m vẫn còn duy trì.
Tuy nhiên, cường độ mưa cũng có phần giảm đi và trong ngày trời tạnh giáo nhiều hơn nên nền nhiệt cũng có phần tăng nhẹ.
Cao nhất ngày giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Tương tự như các tỉnh miền Bắc, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa rông cũng có xu hướng giảm rõ rệt trong thời đoạn 3 ngày tới.
Mưa chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối nên nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ, ngày đêm giao động từ 21 đến 33 độ, trong ngưỡng khá mát mẻ dễ chịu.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới cũng nằm trong xu hướng giảm mưa.
Mưa rông nếu có cũng chỉ xảy ra vào lúc chiều tối, còn ban ngày có nắng, mức nhiệt ổn định ở trong ngưỡng là từ 24 đến 33 độ, có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Thời tiết tại Tây Nguyên trong thời đoạn từ ngày 13 cho đến ngày 15 tháng 5 sẽ chủ đạo là có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Chiều tối tiếp tục có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa.
Nhiệt độ ở đây có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến trong khoảng từ 22 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới, tại đây cũng có mưa vài nơi vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng gián đoạn, với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực dao động trong khoảng từ 24 đến 34 độ, cục bộ có nơi vượt ngưỡng 34 độ.
Khi tham gia lưu thông ngoài trời, quý vị vẫn nên mang theo bên mình các vật dụng che mưa tiện ích, đề phòng có mưa rông bất chợt xuất hiện trong thời điểm bước sang những tháng mùa mưa.